bộ tài chính cũng đang lấy ý kiến góp ý của các bộ ngành về việc giảm bảy mươi mức thu lệ phí đăng ký doanh nghiệp

Và nhỏ ngay từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 thay vì ngày 1 tháng 1 năm 2021 như đề xuất trước đó. Dự kiến thuế suất với doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ là từ 15 đến 17%, tùy thuộc vào quy mô doanh thu và số lượng lao động của doanh nghiệp. Bộ Tài chính cũng đang lấy ý kiến góp ý của các bộ ngành về việc giảm 70% mức thu lệ phí đăng ký doanh nghiệp, giảm 67% mức phí công bố thông tin doanh nghiệp. Tổng số phí lệ phí cắt giảm trong thời gian còn lại của năm 2020 là khoảng 500 tỷ đồng.
Theo Hiệp hội các nhà xuất khẩu gạo, giá gạo xuất khẩu của Thái Lan tuần qua đã giảm khi bắt đầu có gạo vụ mới.
Nhưng do giá gạo Ấn Độ và Việt Nam vẫn thấp hơn nên hiện đang thu hút được nhiều khách hàng.
Hiện gạo 5% tấm của Thái Lan chào giá 480 đến
gạo năm tấm giá hiện ở mức ba trăm tám mươi ba trăm tám mươi năm đô la một tấn giảm ba mươi năm sáu mươi một đô la một tấn so với cách đây một tuần
Trong khi đó tại Ấn Độ, gạo 5% tấm giá hiện ở mức 380 385 đô la một tấn.
Và tại Việt Nam, gạo 5% tấm giá hiện ở mức cao nhất gần 2 năm qua, đạt mức 450 đến 460 đô la một tấn.
Theo Bộ Công Thương, hoạt động xuất khẩu gạo gần như đã được khôi phục hoàn toàn kể từ tháng 5.
Số liệu sơ bộ cho thấy có gần 150.000 tấn gạo đã được bốc xếp ở cảng thành phố Hồ Chí Minh.
Trong giai đoạn từ ngày 2 đến ngày 15 tháng 5, chủ yếu để trở sang Philippines.
Bộ Công Thương cho biết hiện đang có khoảng 200 thương lái Trung Quốc sẵn sàng chấp nhận cách ly.
Sau đó mua vải thiều Lục Ngạn, Bắc Giang, cho thấy nhu cầu lớn của thị trường này.
Theo Bộ Công Thương, Trung Quốc thường sử dụng vải tươi làm thức ăn tráng miệng và một phần được sấy khô.
Làm mứt, bánh kẹo, vị thuốc, nước ép giải khát và lên men ủ rượu.
Nhu cầu rất lớn.
Hàng năm Trung Quốc chủ yếu nhập khẩu vải tươi từ Việt Nam và Thái Lan.
Các thương nhân Việt Nam cần nắm bắt cơ hội để xuất khẩu vải thiều được giá vào thị trường này.
Bộ Thương mại Hoa Kỳ vừa tiếp nhận hồ sơ yêu cầu điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Chống trợ cấp đối với sản phẩm lốp xe khách và lốp xe tải hạng nhẹ.
Có xuất xứ từ Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc, Thái Lan và Việt Nam.
Sản phẩm này đã được Bộ Công Thương cảnh báo nguy cơ bị nước ngoài điều tra áp dụng.
Các biện pháp phòng vệ thương mại từ tháng 7 năm 2019 với mức độ cảnh báo nguy cơ cao.
Theo quy định của Hoa Kỳ, Bộ Thương mại Hoa Kỳ sẽ xem xét tiến hành khởi xướng điều tra vụ việc.
Trong tối đa 20 ngày kể từ ngày nhận đơn.
Trong trường hợp Bộ Thương mại Hoa Kỳ quyết định khởi xướng điều tra.
Bộ Công Thương sẽ phối hợp chặt chẽ với các hiệp hội và doanh nghiệp xuất khẩu.
Trong quá trình điều tra vụ việc và có phương án hỗ trợ, xử lý kịp thời.
Nhằm bảo vệ quyền lợi và lợi ích chính đáng của doanh nghiệp Việt Nam.
Do tác động của dịch Covid-19, trong tháng 3 và tháng 4 vừa qua,
Gần như toàn bộ các doanh nghiệp du lịch đã bị ngừng hoạt động.
Theo Hiệp hội Du lịch Việt Nam, trong lịch sử của ngành du lịch.
Chưa từng có cuộc khủng hoảng nào nặng nề như vậy.
Hiện nay Việt Nam đã cơ bản khống chế được dịch COVID-19.
Ngành du lịch cũng đang chuyển động trở lại.
Theo Hiệp hội Du lịch Việt Nam, từ nay đến 15 tháng 7 sẽ là thời điểm.
Để khôi phục du lịch nội địa trên phạm vi cả nước và đến hết năm 2025.
Đặt mục tiêu toàn bộ hoạt động du lịch phải được phục hồi.
Hiệp hội Du lịch Việt Nam cũng kêu gọi các lãnh đạo địa phương sớm vào cuộc.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các hoạt động du lịch trên địa phương mình.
Công bố những chương trình, những giải pháp để bảo đảm an toàn nhất cho du khách.